Trung cư mini có nguy cơ cháy nổ cao, nhưng loại hình nhà ở này lại nằm ngoài danh mục phải mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Theo các chuyên gia, khoảng trống pháp lý này có thể làm trầm trọng hơn những vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy cũng như thiệt hại sau hỏa hoạn. Khoảng 21 giờ ngày 14 tháng 3, người dân phát.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Chạy từ trong ngõ ra ngoài. Có người phụ nữ hoảng loạn đã bị xây xước chân tay.
Tiếng gào khóc "cứu em, cứu với, chạy xuống dưới đi" vang lên trong không gian tĩnh mịch khiến ai nấy cũng rùng mình.
Đám cháy xuất phát từ tầng 3, sau đó khói kèm lửa bốc lên các tầng phía trên, khiến một số người thuê trọ tại khu vực tầng tum hốt hoảng, la hét rồi bỏ chạy.
Thời điểm xảy ra cháy trong phòng trọ có người.
Khi người phụ nữ chạy ra ngoài thì khói đen đậm đặc cuộn lên khiến nhiều người hoảng loạn.
Hô hoán nhau dập lửa và thông tin tới cơ quan chức năng, một người dân cho biết.
Tiếp nhận thông tin từ trung tâm 114, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Thanh Trì đã điều động cán bộ, chiến sĩ và phương tiện đến làm nhiệm vụ.
Xe cứu thương 115 cũng có mặt tại hiện trường.
Trước đó tối cùng ngày, trên mạng xã hội xuất hiện một số hình ảnh video kèm thông tin về vụ hỏa hoạn nêu trên.
Trong đó có video người dân la hét, cảnh báo vụ cháy.
Và hình ảnh cô gái trẻ nằm kiệt sức được một người khác bế trên tay.
Sau khi hình ảnh video kèm thông tin được đăng tải đã thu hút nhiều sự quan tâm của người dân.
Rất may, vụ hỏa hoạn nêu trên chỉ gây thiệt hại về tài sản và không có thương vong.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định là do chập điện rồi cháy tủ lạnh.
Tuy nhiên, khi có mặt, tổ công tác đã không phải triển khai đội hình mà chỉ tiếp nhận và hỗ trợ xử lý để đảm bảo an toàn cho người dân.
Thông tin ban đầu.
Chủ nhân ngôi nhà cho thuê là ông Đỗ Thanh Liêm ở xóm Đình, xã Tân Triều.
Ngôi nhà mới đưa vào sử dụng cho thuê từ đầu năm 2000.
Trước khi đưa vào hoạt động, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tuyên truyền.
Khuyến cáo trang bị đầy đủ phương tiện và chủ nhà đã trang bị bình chữa cháy tại khu nhà trọ.
Lực lượng công an huyện Thanh Trì và xã Tân Triều cũng có mặt ngay sau đó để phối hợp.
Bảo vệ hiện trường, lập hồ sơ điều tra nguyên nhân cháy.
Rất may là không có thương vong về người trong vụ hỏa hoạn này.
Chúng tôi xin phép được đưa lại một vụ cháy tại trung cư mini trước đó là tại Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Khoảng 23 giờ đêm ngày 12 tháng 9 năm 2023, đám cháy xảy ra tại trung cư mini cao 9 tầng ở phố Khương Hạ.
Vụ cháy xảy ra ban đêm nên có nhiều người thương vong và mắc kẹt ở trung cư.
Lửa bốc rất mạnh, tràn ra ngoài ô thoáng và lan sang nhà.
Kế bên, cột khói đen cao bốc ngùn ngụt, đứng xa cả cây số vẫn nhìn thấy.
Ngôi nhà cháy rộng 200 m hai, được xây kiểu nhà ống với một mặt tiền, ba mặt giáp nhà dân, chia làm 45 phòng trọ và đều khép kín.
Thời điểm cháy, cư dân đã và đang chuẩn bị đi ngủ.
Thấy khói lửa, mọi người hò nhau chạy lên tầng thượng, một số nhảy xuống mái tôn nhà kế bên.
Khoảng 15 xe cứu hỏa cùng 100 cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tới hiện trường.
Do nhà nằm sâu trong ngõ nên xe cứu hỏa phải đỗ ngoài phố Khương Hạ, dẫn vòi rồng vào bên trong.
Cảnh sát dùng thang dây tiếp cận qua các ô thoáng để vào các phòng soi đèn tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 9, ngọn lửa được cơ bản khống chế và phải tới hơn 2 giờ ngày 13 tháng 9, ngọn lửa mới được dập tắt.
Lực lượng chữa cháy vẫn tiếp tục phun nước từ vòi rồng từ tầng 3 lên đến tầng 9 để tìm kiếm người mắc kẹt bên trong.
Đến 5 giờ 30 phút ngày 13 tháng 9, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục đưa các nạn nhân xấu số ra bên ngoài và đưa người bị thương đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương. Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Sau một tuần, nguyên nhân gây cháy được công bố do chập mạch điện đường dây dẫn điện tại khu vực của bình ắc quy, nằm ở phần đầu của chiếc xe máy tay ga để ở tầng 1.
Lửa từ đây lan vào khu vực cáp điện và các hộp công tơ điện.
Theo giấy phép xây dựng của quận Thanh Xuân cấp tháng 3 năm 2015, công trình xây nhà ở riêng lẻ 6 tầng.
Diện tích xây dựng tầng 1 là 167 m hai, mật độ 70, tổng chiều cao là 20,2 m.
Thực tế, chủ đầu tư đã biến công trình nhà ở thấp tầng thành trung cư mini cao 10 tầng.
Diện tích xây dựng 230 m hai, chia thành 45 căn hộ để bán.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nghiêm Quang Minh, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ án.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy theo điều 313 Bộ luật Hình sự.
Hiện cả nước có gần 5.000 trung cư, chủ yếu tập trung tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Một số liệu đáng báo động từ cuộc kiểm tra toàn quốc năm hai nghìn mười chín.
Của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cho biết.
Hơn 1.200 trung cư trên toàn quốc không đảm bảo về an toàn cháy nổ.
Tức là chiếm gần 1 phần 3 số nhà trung cư trên toàn quốc không đảm bảo về an toàn cháy nổ.
Chưa có con số thống kê chính xác về số trung cư mini.
Nhưng không ít vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại các trung cư mini này.
Các nhà trọ cao tầng, nhà ở nhiều căn hộ theo dạng trung cư mini đều phải áp dụng các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Theo Nghị định 136.
Nhưng thực tế, phần lớn các công trình này đều có những vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù những trung cư mini này có cả chục căn phòng cho thuê với hàng chục người.
Một cán bộ phòng cháy chữa cháy tới một nhà trọ cao tầng để kiểm tra.
Nhưng cửa đã khóa vân tay, cũng không có người quản lý.
Phải chờ tới khi khách hàng thuê trọ xuống giúp mở cửa thì mới có thể vào bên trong.
Nhưng cũng không biết liên hệ cho người quản lý như thế nào.
Hay một nhà trọ cao tầng khác trên đường Lương Thế Vinh, quận Thanh Xuân.
Ủy ban nhân dân phường từng lập đoàn kiểm tra liên ngành, thông báo ngày giờ kiểm tra.
Nhưng lúc đến nơi thì chủ nhà không có mặt để phối hợp làm việc.
Các loại hình nhà trọ cao tầng như này ngày càng nở rộ ở các đô thị lớn.
Nhiều trường hợp ban đầu xin giấy phép xây dựng là nhà ở riêng lẻ.
Nhưng sau đó lại tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng thành nhà trọ.
Nếu chỉ là nhà ở riêng lẻ thì không chịu quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng chỉ cần chuyển thành nhà trọ thì đều thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể, phải có lối thoát hiểm thứ hai và cứ cao từ 5 tầng trở lên.
Thì bắt buộc phải lắp đặt hệ thống báo cháy tự động.
Theo công an quận Thanh Xuân, Hà Nội, cũng giống dạng nhà trọ này.
Là kiểu nhà ở nhiều hộ gia đình hay còn gọi nôm na là trung cư mini.
Cũng rất khó khăn để có thể liên hệ và quy trách nhiệm cho người đứng đầu.
Là chủ đầu tư các công trình này.
Ở Hà Nội, càng ngày càng xuất hiện nhiều tòa nhà.
Chót vót mọc lên, diện tích không lớn nhưng chia rất nhiều phòng bên trong.
Để xé lẻ, bán hoặc cho thuê, gọi nôm na là trung cư mini.
Đặc điểm của loại hình trung cư tí hon này là mọc lên trong các ngõ nhỏ hẹp.
Xung quanh nhà dân vây kín cả ba, thậm chí là bốn hướng.
Có những ngôi nhà chỉ là nhà ống nhưng được thiết kế nhiều phòng nhỏ.
Rồi bán mà không có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Toàn bộ các căn trong ngôi nhà như thế này đều chung một quyển sổ hồng.
Vì giá rẻ, nhiều người dân đành tặc lưỡi mua để có nơi chui ra chui vào ổn định mà không phải đi thuê nhà.
Đặc điểm của các trung cư mini thường nằm trong ngõ ngách sâu.
Lối vào lòng vòng, cách xa nguồn nước, phần lớn không đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đã vậy, việc bố trí sắp xếp vật dụng, hàng hóa của những hộ xung quanh thường bừa bãi, bịt cả lối đi.
Không có bài học nào đau xót hơn là phải trả giá bằng mạng sống con người.
Vụ việc thương tâm xảy ra tại trung cư mini Khương Hạ đã gióng lên hồi chuông rằng việc tăng cường quản lý trung cư mini không thể chậm trễ hơn được nữa.
Nhiều lỗ hổng pháp lý khiến chủ đầu tư có thể lách luật, không chú trọng tới phòng cháy nên khi có hỏa hoạn xảy ra thì hậu quả khôn lường.
Trong khi đó, hơn 10 năm qua, việc phát triển trung cư mini đang vượt ngoài tầm kiểm soát.
Tới nay, chưa có con số thống kê chính thức nào về loại hình nhà ở này.
Thì việc đưa ra các chính sách quản lý hợp lý.
Sẽ càng nhiều thách thức và cần tăng tốc hơn.
Ông Phạm Văn Hòa, Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội cho rằng.
Thời gian qua đã có nhiều giải pháp được đưa ra để phòng cháy chữa cháy.
Nhưng việc thực hiện thế nào vẫn là điều đáng quan tâm.
Do vậy, vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ tiếp tục sẽ là hồi chuông để cảnh báo cơ quan phòng cháy chữa cháy.
Chính quyền địa phương, các chủ đầu tư và chính mỗi người dân.
Không thể nào cứ văn bản, giấy tờ, tuyên truyền, vận động nhưng lại thiếu khâu kiểm tra, nhắc nhở.
Tổ chức thực hiện đầy đủ đúng quy định thực tế.
Cùng với đó, cần nâng cao hơn nữa ý thức, nhận thức của người dân về phòng cháy chữa cháy.
Bởi đây là vấn đề quan trọng khi cả hệ thống xã hội và từng người dân.
Cùng nâng cao ý thức cảnh giác thì mới được hạn chế cháy nổ.